Kính chào quý vị và các bạn.
Sáng nay, vị trí tâm bão số 5 ở trên vùng biển phía đông bắc khu vực Bắc Vịnh Bắc Bộ.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Đến 22 giờ tối nay, bão sẽ suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Sang đến sáng ngày mai, bão suy yếu tiếp thành một vùng áp thấp trên khu vực Nam Vịnh Bắc Bộ.
Do ảnh hưởng của bão, nơi khu vực Vịnh Bắc Bộ bao gồm các đảo Cô Tô, Bạch Long Vĩ.
Có gió mạnh cấp 6, cấp 7, vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động mạnh.
Phía Đông Bắc Bộ, trong ngày mai ban ngày có nắng, chiều tối xuất hiện mưa rông cục bộ.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai là từ 27 đến 30 độ, có nơi thấp hơn.
Sang đến ngày 22 và ngày 23, tại khu vực đồng bằng và ven biển có mưa rào và rông rải rác.
Nhiệt độ giảm nhẹ từ 1 đến 2 độ.
Các tỉnh phía Tây Bắc Bộ trong thời gian tới có thời tiết đẹp.
Hầu như không mưa, ban ngày trời nắng nhẹ.
Nhiệt độ từ nay đến ngày 23 tại khu vực này ở ngưỡng mát mẻ dễ chịu.
Cao nhất phổ biến không quá 30 độ.
Trong ngày mai, tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Phổ biến là ít mưa, ban ngày trời có nắng, nhiệt độ trưa chiều từ 29 đến 32 độ.
Từ ngày 22, mưa gia tăng trở lại, có mưa vừa mưa to.
Có nơi mưa rất to và rải rác có rông, nhiệt độ giảm nhẹ từ 1 đến 2 độ.
Từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Mưa ít hơn, phổ biến có mưa rào và rông rải rác vào lúc chiều tối.
Ban ngày có nắng gián đoạn, nhiệt độ cao nhất không quá mức 30 ba mươi ba độ trong ngày mai.
Sau đó giảm mỗi ngày một độ trong 2 ngày tiếp theo.
Khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới duy trì tình trạng có mưa rông ở diện giải rác.
Tập trung chính là vào chiều tối, ban ngày giảm mưa.
Xen kẽ trời nắng với nhiệt độ cao nhất từ 28 ba mươi một độ, có nơi cao hơn.
Các tỉnh Nam Bộ có thời tiết chủ đạo là ngày nắng.
Gián đoạn, chiều tối có mưa rông ở diện rải rác.
Ngày mai trời oi bức vào buổi trưa chiều với nhiệt độ là từ.
sau đó giảm khoảng một độ trong hai ngày tiếp theo